Ngày 2 tháng 10, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã có buổi tiếp xúc chuyên đề với đại diện cử tri ngành giáo dục.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh đã thông báo tới cử tri ngành giáo dục nội dung chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Cử tri ngành giáo dục tỉnh Hà Nam đã bày tỏ sự đồng tình nhất trí cao đối với nội dung chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Đồng thời kiến nghị đề xuất một số vấn đề liên quan đến lĩnh vực giáo dục và đào tạo như đề nghị hỗ trợ kinh phí cho địa phương chuẩn bị tốt cơ sở vật chất.
Thiết bị dạy học thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới, đề nghị điều chỉnh chính sách tiền lương đối với nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục.
Đề nghị cho phép tuyển dụng giáo viên các cấp học trong năm 2019.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, đồng chí Hà Thị Minh Tâm, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh đã ghi nhận.
Tiếp thu các ý kiến đề xuất, kiến nghị của cử tri ngành giáo dục để tập hợp gửi tới Quốc hội và các bộ ngành có thẩm quyền xem xét giải quyết.